Một thông tin mới nhất có liên quan đến những sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Công an thành phố Hà Nội vừa cho biết đã khởi tố 4 vụ án liên quan đến các hành vi vi phạm.
Tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố Hà Nội cho biết trong 5 ngày từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 1.
Cơ quan điều tra đã phát hiện 10 trung tâm đăng kiểm vi phạm ở các quận huyện gồm Thanh Oai.
Sơn Tây, Bắc Tử Liêm, Hà Đông, Thanh Trì và Nam Tử Liêm.
Các lỗi vi phạm phổ biến tại các trung tâm đăng kiểm là nhận hối lộ để các phương tiện.
Không đủ điều kiện đăng kiểm được bỏ qua các lỗi như phanh, đèn, trọng tải, hoán cải, lốp, khí thải.
Ngoài ra, các trung tâm trên còn có hành vi nhập biển số, gắn cảm biến, đo nồng độ khí thải.
Để đánh cháo các phương tiện không đủ điều kiện thành đủ điều kiện đăng kiểm.
Bên cạnh đó, các đối tượng còn sử dụng phần mềm can thiệp vào hệ thống, thay đổi vòng tua khí thải.
Chỉnh sửa ảnh trên máy tính để hạ thành thùng các phương tiện nới thùng.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố 4 vụ 18 bị can, trong đó có 3 giám đốc, một phó giám đốc và 14 đăng kiểm viên.
Bên cạnh đó tạm giữ 57 người là giám đốc, phó giám đốc, nhân viên các trung tâm đăng kiểm.
Đến nay, tổng số tiền các đối tượng nhận là khoảng hơn 20 tỷ đồng trong tổng số 10 trung tâm.
Cơ quan điều tra đang củng cố hồ sơ khởi tố tiếp.